Dịp lễ Quốc khánh đang tới rất gần và để tăng cường phục vụ hành khách trong các dịp lễ, từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 tới đây, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ tổ chức chạy thêm hơn 50 chuyến tàu trên các tuyến đông khách như Sài Gòn, Nha Trang, Sài Gòn, Phan Thiết, Hà Nội, Vinh, Hà Nội, Đồng Hới.
Ở phía Nam, tổ chức chạy thêm 35 chuyến tàu với khoảng 17 chỗ ở các tuyến Sài Gòn Phan Thiết, Sài Gòn Nha Trang, Sài Gòn Quy Nhơn, Sài Gòn Quảng Ngãi và Sài Gòn Đà Nẵng.
Ở khu vực phía Bắc, tổ chức chạy thêm 18 chuyến tàu trên các tuyến, cụ thể tuyến Hà Nội Đà Nẵng, Hà Nội Đồng Hới, Hà Nội Vinh và Hà Nội Lào Cai.
Cùng với chạy thêm tàu, trong dịp lễ mùng 2 tháng 9, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vẫn duy trì áp dụng chương trình giảm giá vé cho các đối tượng chính sách xã hội, sinh viên, đoàn viên công đoàn, hành khách mua vé tập thể từ 20 người trở lên.
Đồng thời tiếp tục theo dõi, cập nhật nhu cầu đi lại của hành khách trên tất cả các tuyến để có kế hoạch nối thêm toa xe, chạy thêm tàu, đáp ứng tối đa nhu cầu đi lại của nhân dân.